Thưa quý vị, siêu bão Rai được dự báo sẽ vào Biển Đông chiều nay.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh.
Từ gần sáng và hôm nay ở vùng biển phía đông, khu vực giữa Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8 đến cấp 10, sau tăng lên cấp 11, 12.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, giật cấp 17.
Sóng biển cao nhất là từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa là cấp 4.
Bắc Bộ vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Người dân ở khu vực ven biển cần phải hết sức lưu ý đề phòng.
Về thời tiết đất liền, bộ phận không khí lạnh ngày hôm nay ảnh hưởng đến nhiều khu vực.
Ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Miền Bắc được dự báo có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Trong khi đó, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, mưa rào.
Và có nơi có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.